Cùng ngày, nhiều người dự đám cưới có biểu hiện ngộ độc thực phẩm với các triệu chứng đau bụng, buồn nôn, sốt.
Đến 10 giờ sáng ngày hôm nay 14 tháng 7 đã có 146 người nhập viện tại các bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Qua xác minh, cơ sở phục vụ tiệc cưới là Gia Chánh Diệu Phú ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra để làm rõ toàn bộ nguyên nhân.
Đến vụ việc này, vào ngày hôm nay, Sở Y tế Đắk Lắk đã có báo cáo nhanh gửi Bộ Y tế.
Đồng thời có công văn chỉ đạo các bệnh viện, cơ quan chuyên môn trực thuộc tích cực cứu chữa cho các bệnh nhân và điều tra xác minh nguyên nhân của vụ việc này.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, thưa quý vị, hơn 3.100 thí sinh bị điểm liệt thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nhiều nhất là môn ngữ văn, tiếp đó là tiếng Anh và hơn 1.200 điểm 10.
Đó là những tổng hợp nhanh sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa chính thức.
Công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia và công bố phân tích về phổ điểm của các môn thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Nhìn qua phổ điểm thi mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố.
Chúng ta dễ nhận thấy điểm thi của cả 9 môn cao hơn năm ngoái với số điểm trên trung bình nhiều hơn, điểm liệt ít hơn.
Năm nay, cũng như môn tiếng Anh, môn sử lại tiếp tục là môn có điểm dưới trung bình nhiều nhất.
Đặc biệt năm nay ghi nhận sự nhảy vọt của môn giáo dục công dân.
Với mức điểm trung bình là 7,37 điểm.
Các chuyên gia cho biết có sự bất cập trong công tác ra đề thi hai môn này. Điểm thi môn lịch sử, nếu chúng ta nhìn vào phân phối ở trên đồ thị thì ta thấy là điểm thi phần lớn là bị lệch về phía bên trái.
một mục tiêu là phải đặt điểm cao với môn này
Mục tiêu là phải đạt điểm cao với môn này. Thành ra là cái phổ điểm này có thể khiến cho những người mà quan tâm đến môn lịch sử hoặc yêu môn lịch sử.
Cảm thấy lo lắng về tình trạng học môn lịch sử ở trong trường phổ thông.
Trong khi đó, một cái môn thi khác là môn giáo dục công dân lại xảy ra hiện tượng ngược lại là.
Điểm thi bị xô lệch hoàn toàn về phía bên phải.
Trong đó số lượng điểm cao, điểm 9, điểm 10 có gấp hàng chục lần so với các môn thi khác.
Thì thực ra đây là một điều bất thường và điều này thì cũng có thể kéo theo một số hệ lụy.
Ví dụ như năm nay, năm 2019 thì khá nhiều trường đại học bắt đầu sử dụng cái môn giáo dục công dân.
Vào trong tổ hợp xét tuyển đại học.
Nếu như điểm thi giáo dục công dân mà bị cao một cách bất thường so với những môn thi khác như thế này.
Thì có thể tạo ra những cái sự không công bằng giữa các thí sinh khi mà xét tuyển ở khối thi có môn giáo dục công dân.
Đạt được một cái kết quả tốt nghiệp trung học phổ thông mang tính xã hội đại chúng.
Thì cái phổ điểm nó phải vượt quá, nó lệch sang bên phải một tí.
Đấy là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là để dùng làm kết quả, căn cứ làm kết quả để xét tuyển đại học.
Thì cái phổ điểm lại không thể, nghĩa là cái sườn trái, sườn phải của nó là không thể chạm vào điểm 10 quá nhiều.
Tức là nhiều học sinh quá giỏi.
Cho nên là trên cơ sở một cách nhận xét như vậy.
Thì tôi thấy rằng với cái phổ điểm môn vật lý, môn hóa học năm nay là rất đáp ứng.
Cho cái hai mục đích ấy.
Bên cạnh đó, theo phân tích phổ điểm của các khối thi truyền thống.
Mức điểm trung bình 3 môn của mỗi khối năm nay ở mức 16 đến 18.
Với phổ điểm này, các trường đại học top trên và top giữa đều thuận lợi trong xét tuyển.
Những trường top trên thì cũng có một cái nguồn tuyển tương đối tốt để thực hiện cái việc xét.
Đặc biệt là những trường tầm khoảng 23, 24 điểm hàng năm trở lên.
Và những cái trường nằm ở top giữa tầm 18, 19 thì rõ ràng chúng ta thấy là cái nguồn tuyển.
Khá là đông.
Tại vì cái phổ điểm năm nay ở các khối phần lớn tập trung vào cái ngưỡng này.
Thì theo tôi đánh giá với cái chỉ tiêu tuyển sinh từ cái kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Của các trường thì cái việc mà các trường top trên có cái sự lựa chọn khá tốt.
Với phổ điểm thi của từng môn, từng tổ hợp xét tuyển đại học, cao đẳng vừa được công bố.
Thí sinh có thể so sánh điểm của mình trong mối tương quan với các bạn.
Làm cơ sở điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển sắp tới.
Về phía Bộ Giáo dục Đào tạo, trên cơ sở phân tích sâu hơn về phổ điểm.
Sẽ làm cơ sở để Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục xây dựng, hoàn thiện ngân hàng câu hỏi thi.
Chuẩn hóa, phục vụ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia những năm tiếp theo ngày càng tốt hơn.
Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị cung cấp tài liệu liên quan đến các dự án ma của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Thực hiện trên địa bàn tỉnh để phục vụ công tác điều tra.
Hiện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, công ty Alibaba giao bán đất nền của 29 dự án.
Cụ thể tại huyện Long Thành có 27 dự án ở các xã Phước Bình, An Phước, Long Phước, Phước Thái, Bào Cạn, Tân Hiệp.
Tại huyện Nhân Trạch có một dự án ở xã Long Thọ và huyện Xuân Lộc có một dự án ở xã Xuân Hưng.
Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng như các huyện, thành phố trong tỉnh.
Chưa cấp phép bất kỳ dự án nào cho công ty Alibaba.
Những dự án Alibaba quảng cáo trên website của công ty này và các trang mạng xã hội đều là dự án ma.
Người dân cần cảnh giác, muốn mua bán đất phải đến cơ quan chức năng để tìm hiểu về dự án lô đất mình muốn mua.
Thưa quý vị, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện có 61 bến thủy nội địa không có giấy phép hoạt động của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tăng 6 bến so với tháng 4 năm 2020.
Cụ thể, quận 7 có 2 bến, quận 8 có 3 bến, quận 9 17 bến, quận 12 4 bến.
Quận Thủ Đức 4 bến, huyện Hóc Môn 4 bến, huyện Củ Chi 4 bến, huyện Nhà Bè 5 bến, huyện Bình Chánh 11 bến và huyện Cần Giờ 7.
Bến. Để xử lý tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Công an thành phố chủ trì phối hợp Ủy ban nhân dân các quận huyện trên.
Và các cơ quan đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra, xử lý triệt để các hành vi vi phạm đối với 61 bến thủy nội địa hoạt động không phép nêu trên.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải giao thanh tra Sở Giao thông, Cảng vụ Đường thủy nội địa thành phố, khu quản lý đường thủy nội địa và phòng quản lý giao thông đường thủy.
Phối hợp chặt chẽ với công an thành phố, Ủy ban nhân dân các quận quyện thường xuyên kiểm tra xử lý bến thủy nội địa hoạt động không phép.
Theo kết quả khảo sát trải nghiệm của người bệnh nội trú tại các bệnh viện trên địa bàn của Sở Y tế Tp Hcm trong 6 tháng đầu năm 2000.
Một tin vui là trên 95% bệnh nhân không phải nằm ghép.
Tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019, có tổng cộng 93 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thực hiện khảo sát gần 5.000 người bệnh.
Trong đó có 32 trên 32 bệnh viện tuyến thành phố, 21 trên 23 bệnh viện tuyến quận huyện và 40 trên 54 bệnh viện tư nhân.
Theo đó, trung bình có trên 95% người bệnh không phải nằm ghép ngay khi nhập viện.
Cơ sở vật chất tiện ích của bệnh viện được người bệnh đánh giá tích cực trên 90%.
Thái độ và sự tư vấn giải thích về tình trạng bệnh của nhân viên y tế.
Cũng được đánh giá tích cực trên 95.
Tuy nhiên, thời gian chờ bác sĩ khám khi nhập khoa nội trú tại khối bệnh viện thành phố.
Chiếm thời gian gần gấp đôi so với khối bệnh viện quận huyện và khối bệnh viện tư nhân.
Kết quả khảo sát này là kênh thông tin thiết thực giúp cho các bệnh viện phát huy những điểm tích cực.
Đồng thời chủ động cải tiến chất lượng phục vụ đối với những trải nghiệm tiêu cực của người bệnh. Trong ngày hôm nay, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019. Năm nay thành phố không có điểm 10 môn văn, chỉ có 6 bài thi văn được điểm 9. Thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tổng số bài thi môn ngữ văn của thí sinh Thành phố Hồ Chí Minh là 68.619 bài, có 61.325 bài đạt điểm trung bình trở lên, tỷ lệ 89,4%, 1.366 bài đạt từ 8 điểm trở lên, tỷ lệ 1,9% và có 6 bài thi đạt điểm 9. Đối với các môn thi trắc nghiệm.
Các trường có sử dụng hình thức này để xét tuyển thì việc tuyển chọn nguồn đầu vào và đảm bảo chất lượng đào tạo là điều mà các trường cần cân nhắc.
Đây là một trong những cái vấn đề mà các trường cũng phải cân nhắc.
Tại vì cuối cùng để xác định được uy tín và xác lập được cái vị thế của một trường đại học.
Thì các trường phải làm sao đó cân đối giữa cái tuyển sinh đầu vào và cái đầu ra để tạo niềm tin cho xã hội.
Còn những trường có thể là gì?
Có những trường thì nhiều khi không chú trọng hoặc là sử dụng.
Rất nhiều những cái phương thức tuyển sinh không phù hợp.
Thì dẫn đến cái quá trình tuyển sinh đầu vào cũng không phù hợp.
Và cái việc đào tạo cái đầu ra sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Thì có thể rằng chính xã hội sẽ là cái kênh phản hồi lại về cái chất lượng đào tạo đó.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi tối đa cho các trường đại học và thí sinh tham gia đăng ký xét tuyển bằng nhiều hình thức.
Nhưng phải đảm bảo nghiêm túc, công bằng, khách quan và chống mọi hiện tượng tiêu cực.
Sau khi Bộ Giáo dục Đào tạo công bố kết quả điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Nếu nhận thấy điểm bài thi không đúng với thực tế.
Thí sinh nên ngay lập tức làm đơn phúc khảo lại bài thi của mình.
Thí sinh đăng ký dự thi ở đâu sẽ làm đơn phúc khảo điểm thi tại nơi đó.
Thời gian nhận đơn phúc khảo bắt đầu từ ngày 14 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7. Xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần. Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, ngày 8 tháng 7, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.

Trước đó, tại trụ sở Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc cũng đã diễn ra hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Min Gap-ryong nhấn mạnh.
Hai bên đã tăng cường trao đổi và chia sẻ thông tin tội phạm, phối hợp đấu tranh chống tội phạm.
Đặc biệt là thông qua kênh hợp tác song phương của Tổ thông tin liên lạc Việt Nam Hàn Quốc.
Kênh hợp tác Interpol điều tra xác minh làm rõ nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong lĩnh vực công nghệ cao.
Lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, gian lận thương mại, buôn lậu, trốn thuế, tổ chức đưa người đi lao động nước ngoài trái phép.
Giết người, buôn ma túy, giải quyết nhiều vụ việc đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người Hàn Quốc ở Việt Nam.
Cũng như người Việt Nam ở Hàn Quốc.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Ngày 10 tháng 7, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Đã đến chào xã giao Tổng thống Mông Cổ Khanma Batunga.
Tại buổi tiếp, Tổng thống Khanma Batunga khẳng định nhà nước và nhân dân Mông Cổ luôn coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Đồng thời đánh giá cao vị thế và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Tổng thống Khanma Batunga chúc mừng những thành tựu mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, bày tỏ vui mừng.

Tăng cường trao đổi thông tin, hợp tác đào tạo, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trao đổi kinh nghiệm nhằm tăng cường hiểu biết, thúc đẩy tham mưu lãnh đạo hai nước về chính trị và đầu tư, kinh tế.
Rời thủ đô Ulaanbaatar, Mông Cổ, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới thủ đô Minsk, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus.
Tại Belarus, Bộ trưởng Tô Lâm đã.
Có các cuộc hội đàm với ngài Valery Pavlovich Vakulchik, Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus.
Và hội đàm với ngài Yuri Karayes, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Belarus của Bộ trưởng Tô Lâm.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, ngài Valery Pavlovich Vakunchik.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus khẳng định chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn.
Sẽ góp phần làm sâu sắc quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống, tin cậy lẫn nhau giữa Belarus và Việt Nam.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Belarus với Bộ Công an Việt Nam.
Hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Belarus do ngài Yuri Karayes làm trưởng đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm thống nhất hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, đảm bảo an ninh mạng và kỹ thuật hình sự.
Nhằm tăng cường bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội của mỗi nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Belarus.
ngày càng phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có cuộc hội đàm với ngài Andrei Shev.
Chủ tịch Ủy ban Giám định Pháp y Belarus và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Giám định Pháp y Belarus.
Xử lý các công trình đang sử.
Dụng nhưng chưa đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy là ý kiến chỉ đạo của Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình tại buổi làm việc giữa đoàn giám sát của Quốc hội với Chính phủ.
Về việc thực hiện chính sách, pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018 sáng ngày 8 tháng 7.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương đã trình bày báo cáo tóm tắt của Chính phủ.
Trong đó nêu rõ, dưới sự chỉ đạo, điều hành của Chính phủ, sự nỗ lực triển khai thực hiện của các bộ.
Ngành, địa phương, công tác phòng ngừa, ngăn chặn cháy đã được triển khai đồng bộ, tích cực.
Bộ Công an với vai trò nòng cốt đã chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả công tác nắm, phân tích, đánh giá.
Dự báo tình hình, siết chặt công tác thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng khẳng định với mô hình tổ chức bộ máy mới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thuộc công an các đơn vị địa phương có thể bám sát tới tận cơ sở, tổ chức thêm lực lượng dân phòng.
Mô hình phòng cháy chữa cháy ở các khu dân cư.
Do đó, công tác phòng ngừa, chỉ huy, tổ chức công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ thời gian tới sẽ hiệu quả hơn.
Bộ Công an và Bộ Quốc phòng vừa phối hợp tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến sơ kết 6 tháng đầu năm.
Kết quả thực hiện Nghị định số 77 của Chính phủ. Dự và đồng chủ trì hội nghị.
Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Nam và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang đánh giá cao kết quả.
Trong công tác phối hợp giữa hai lực lượng thời gian qua.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo, chỉ huy các cơ quan, đơn vị hai bộ thường xuyên phối hợp rà soát.
Điều chỉnh, bổ sung, xây dựng, phát triển và triển khai kế hoạch bảo vệ an ninh.
An toàn các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường công tác trao đổi thông tin, đánh giá chính xác, dự báo sớm tình hình chiến lược.
Kịp thời báo cáo, đề xuất với Đảng, Nhà nước các biện pháp, đối sách đấu tranh.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tiếp tục tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nhiệm vụ xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Nhận thức đúng vai trò, vị trí của công tác xây dựng Đảng.
Trong giai đoạn hiện nay, nắm chắc tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Nhất là trong bối cảnh thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đó là chỉ đạo của Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Thành.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đặc biệt nhấn mạnh việc đánh giá trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát đối với các đồng chí lãnh đạo chỉ huy, bí thư, cấp ủy.
Ngày 11 tháng 7 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị giao ban công tác của Ban chỉ đạo, chủ trì và phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc chế độ thông tin báo cáo, trực ban, trực chiến.
Chủ động phương.
Án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phục vụ ứng phó kịp thời.
hiệu quả trong mọi tình huống.
Đổi mới, chủ động tăng cường tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các tổ chức, đơn vị, cá nhân.
Đặc biệt là người đứng đầu, về tầm quan trọng của việc phòng ngừa sự cố thiên tai, bão lũ, cháy nổ.

công an đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông tin báo cáo trực chiến cháy nổ